Công ty lọc hóa dầu Bình Sơn, đơn vị quản lý vận hành nhà máy lọc dầu Dung Quất.
Vừa nhập thành công chuyến dầu thô thứ 600 cho nhà máy lọc dầu Dung Quất.
Sự kiện này là dấu mốc quan trọng trong những nỗ lực của các chuyên gia kỹ sư.
Để vận hành an toàn, hiệu quả nhà máy lọc dầu Dung Quất.
Sau gần 8 năm hoạt động, tính đến nay, nhà máy lọc dầu Dung Quất đã tiếp từ phao rót dầu không bến SPM.
Vào khoảng 46 triệu tấn dầu thô, chế biến và tiêu thụ khoảng 42 triệu tấn sản phẩm các loại.
Hiện tại, phao SPM có thể tiếp nhận những con tàu có trọng tải 150.000 tấn.
Với năng lực này, nhà máy lọc dầu Dung Quất có khả năng tiếp nhận dầu thô.
Từ các khu vực khác nhau trên thế giới như Tây Phi, Địa Trung Hải, Trung Đông.
Qua đó vừa tiết kiệm chi phí vận tải, vừa đa dạng hóa nguồn dầu thô giá rẻ ngoại nhập.
Việc nhập thành công 600 chuyến dầu thô giúp nhà máy lọc dầu Dung Quất hoạt động liên tục, an toàn, ổn định ở 105% công suất.
Qua 8 tháng, nhà máy đã sản xuất 4,57 triệu tấn sản phẩm xăng dầu các loại, đạt 78% kế hoạch năm.
Doanh thu thuần 40,3 ngàn tỷ đồng, nộp ngân sách nhà nước 6,9 tỷ đồng.
Hiện nay, cơ cấu nguồn dầu thô cung cấp cho nhà máy đang có sự dịch chuyển giảm dần.
Dầu ngọt Bạch Hổ, tăng dần ở các mỏ khác như Tê Giác Trắng, Đại Hùng.
Đồng thời, công ty lọc hóa dầu Bình Sơn cũng nhập nhiều chuyến dầu chua từ nước ngoài.
Để phối trộn với dầu ngọt nhẹ trong nước, giúp tiết giảm chi phí sản xuất, tăng lợi nhuận cho công ty.